Bệnh sốt xuất huyết đang bước vào những tháng cao điểm của mùa dịch bệnh.
Tại nhiều địa phương của tỉnh Quảng Bình, số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao.
Để ngăn ngừa dịch bùng phát, ngành y tế tỉnh Quảng Bình đã triển khai nhiều biện pháp để hạn chế dịch bệnh.
Do thời tiết diễn biến phức tạp, dịch bệnh có xu hướng tăng nhanh.
Tại tỉnh Quảng Bình đến nay đã có hơn 2.500 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Tăng 2,5 lần so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong do bệnh sốt xuất huyết.
Người là người nhà đưa qua bệnh viện để đưa lên phòng phòng họ phòng khám, họ chuyển lên, họ nói là sốt, bị sốt xuất huyết, họ nghi ngờ là họ đưa lên cái phòng này, họ bác sĩ là lấy máu xét nghiệm là sốt xuất huyết. Có người mệt mỏi, không ngủ được, không ăn được 2 ngày đầu. Nếu như người dân tự ý điều trị ấy, hoặc là dùng những cái thuốc mà nó không khuyến cáo trong trong trong cái phác đồ của Bộ Y tế.
Thì có thể dẫn đến là nguy hiểm đối với người dân.
Chẳng hạn như nó diễn biến là dấu hiệu cảnh báo.
Nếu không biết thì rất là nguy hiểm, nó sẽ rơi vào sốt xuất huyết nặng và rơi vào sốc.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp.
Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo hướng dẫn các trung tâm y tế các địa phương trong tỉnh.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch như tổ chức phun thuốc, diệt loang quăng, bọ gậy.
Tại nhiều khu dân cư, nhiều vùng có nguy cơ trở thành ổ dịch.
Hiện ngành y tế Quảng Bình tăng cường công tác giám sát, phát hiện sớm những ca bệnh tại các địa phương.
Để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.